Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng.
Đối với hai tài xế điều khiển xe ben chen ép ô tô trên đường cao tốc.
Vào ngày 16 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh hai xe ben liên tục chèn ép ô tô trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế 40 tuổi quê Phú Thọ khai nhận.
Chiều ngày 16 tháng 8, tài xế điều khiển xe đầu kéo trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, chiều Lào Cai Hà Nội.
Đến đoạn cao tốc hạn chế hai làn đường xe chạy, ở giữa có giải vạch sơn liền song song màu vàng.
Thì bất ngờ bị xe ô tô mang biển kiểm soát tỉnh Bắc Ninh vượt bên phải xe và tạt đầu.
Vì bức xúc nên tài xế này đã điện thoại cho một tài xế 48 tuổi điều khiển xe đầu kéo khác đi cùng đoàn.
Hỗ trợ cùng ép dừng ô tô trên để nói chuyện.
Căn cứ các tài liệu điều tra thu thập được.
Xác định hành vi của hai tài xế điều khiển xe đầu kéo đã đủ yếu tố cấu thành tội gây rối trật tự công cộng.